Pháp ra thông báo bắt buộc hạn chế đi lại trong những ngày tới Iran, Liban, Israel và các vùng lãnh thổ của Palestine. Đại sứ quán Việt Nam tại Israel cũng khuyến cáo cộng đồng người Việt chủ động thực hiện các biện pháp an toàn trong bối cảnh nhiều nước bày tỏ lo ngại về nguy cơ tấn công lẫn nhau giữa Iran và Israel. Động thái trên được đưa ra sau khi lãnh sự quán Iran tại Syria bị tấn công hồi đầu tháng này. Trước đó, phía Israel đã cảnh báo kịch bản Iran có thể bắt đầu đáp trả vụ tấn công sau ngày 12 tháng 4.
Các nước châu Âu, trong đó có Pháp, Đức và Hà Lan, tiếp tục đưa ra những cam kết ủng hộ Ukraine.
Những cam kết được đưa ra trước thềm hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu EU dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 17 và 18 tháng 4 tới. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron hôm qua đã tiến hành cuộc điện đàm trực tuyến với Thủ tướng Pháp Olaf.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết, trong cuộc gặp với Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko hôm 11 tháng 4,
Tổng thống Putin khẳng định Moscow ủng hộ việc nối lại đàm phán với Ukraine.
Tuy nhiên, ông lưu ý rằng các cuộc đàm phán không được nhằm mục đích áp đặt bất kỳ kế hoạch nào không liên quan đến tình hình thực tế.
Cũng theo ông Peskov, các thỏa thuận Istanbul, dự thảo hiệp ước hòa bình mà Nga và Ukraine đã thảo luận hồi tháng 3 năm 2022.
Có thể đóng vai trò là cơ sở để nối lại các cuộc đàm phán, mặc dù đã có nhiều thay đổi kể từ đó.
Ông cũng cho biết Điện Kremlin không cảm thấy phía Ukraine sẵn sàng đàm phán với Nga.
Thưa quý vị, Mỹ và Anh đã phối hợp hành động để mở rộng lệnh cấm nhập khẩu một số mặt hàng kim loại của Nga.
Mục tiêu là nhằm làm giảm nguồn thu của Moscow trên các thị trường mua bán kim loại quốc tế.
bộ tài chính mỹ cho hay lệnh cấm mở rộng lệnh cấm nhập khẩu một số mặt hàng kim loại của nga
mới sẽ cấm nhập khẩu đồng niken và nhôm có nguồn gốc từ nga và lãnh thổ mỹ
Ngoài ra, lệnh cấm cũng giới hạn giao dịch ba kim loại này trên hai thị trường giao dịch kim loại.
Ở London của Anh và Chicago của Mỹ, cũng như các hợp đồng mua bán thẳng.
The London Metal Exchange or the LME, American Aluminium brand और इनके Bộ Tài chính Anh cũng cho hay việc nước này và Mỹ cùng phối hợp hành động trên hai thị trường giao dịch kim loại.
Lớn nhất thế giới sẽ chặn đứng nguồn thu của Nga.
Kim loại là mặt hàng xuất khẩu lớn thứ hai của Nga sau năng lượng, dù giá trị xuất khẩu các mặt hàng này.
Đã giảm mạnh trong năm ngoái, xuống còn 15 tỷ đô la Mỹ so với mức 25 tỷ đô la Mỹ trong năm 2022.
Liên Hợp Quốc cảnh báo cuộc khủng hoảng nhân đạo do xung đột ở Sudan gây ra có thể trở nên tồi tệ hơn.
Trong những tháng tới, khiến một số khu vực ở quốc gia châu Phi này đối mặt với nạn đói.
Nghiêm trọng hơn, tình trạng khẩn cấp ở Sudan có thể sẽ lan sang các nước láng giềng nếu như giao tranh vẫn còn tiếp diễn.
Theo số liệu thống kê, xung đột tại Sudan giữa quân đội nước này và lực lượng hỗ.
Trợ nhanh RSF bán quân sự đã cướp đi sinh mạng của hàng nghìn người và đẩy hơn 8,5 triệu người phải rời bỏ nhà cửa.
Trong đó có gần 1,8 triệu người phải chạy sang các nước láng giềng.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo hệ thống y tế ở Sudan đang sụp đổ do thiếu trầm trọng đội ngũ nhân viên y tế.
Cũng như thuốc men, vaccine, thiết bị và các vật tư y tế.
Trong khi đó, chương trình phát triển Liên Hợp Quốc UNDP cho hay xung đột cũng đang đẩy các hộ gia đình ở Sudan.
Vào cuộc khủng hoảng lương thực tồi tệ và có thể đối mặt với nạn đói trong năm nay.
Đặc biệt ở hai bang Khartoum, Al Jazeera và các vùng Darfur, Kordofan.
Theo kế hoạch, ngày 15 tháng 4 tới, một hội nghị nhân đạo quốc tế về Sudan và các quốc gia láng giềng.
Sẽ được tổ chức tại thủ đô Paris của Pháp nhằm tìm hướng giải quyết tình trạng thiếu hụt nguồn tài trợ hiện nay.
Hiện các bên mới chỉ huy động được 6% trong tổng số 2,7 tỷ đô la Mỹ cần cho việc giải quyết cuộc khủng hoảng ở Sudan.
Trong phần tiếp theo của bản tin, dân số Nhật Bản giảm năm thứ 13 liên tiếp.
Nhiều nông dân Ấn Độ chuyển đổi phương pháp canh tác nông nghiệp trước biến đổi khí hậu.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Tập đoàn công nghệ nổi tiếng Apple của Mỹ đã thua trong vụ kiện tập thể.
Giá khoảng 979 triệu đô la Mỹ được đệ trình ở London của Anh.
Liên quan đến chính sách thu phí ứng dụng App Store của hãng này.
Đây là một trong số những vụ kiện mà gã khổng lồ công nghệ Mỹ phải đối mặt tại Anh.
Apple bị cáo buộc tính phí hoa hồng lên tới 30% đối với các nhà phát triển bên thứ ba.
Cho tất cả các giao dịch tài chính trong kho ứng dụng App Store.
Vụ kiện được đệ trình lên Tòa án khiếu nại cạnh tranh vào năm ngoái.
Và do ông Sean Ennis, giáo sư về luật cạnh tranh và là nhà kinh tế học đứng đơn.
Luật sư của ông Smith.
Lập luận rằng Apple đã lạm dụng vị trí thống trị của mình trên thị trường.
Để phân phối các ứng dụng trên iPhone và các thiết bị khác của Apple.
Do đó, họ khởi kiện Apple để đòi bồi thường thiệt hại cho các nhà phát triển ứng dụng ở Anh.
Tuy nhiên, Apple cho biết 85% số nhà phát triển trên App Store.
Không phải trả bất kỳ khoản hoa hồng nào.
Chính phủ Nhật Bản vừa công bố dữ liệu cho thấy dân số nước này trong năm.
Tính đến ngày 1 tháng 10 năm 2023, giảm 595.000 người so với năm trước đó.
Xuống còn 124 triệu 352 nghìn người.
Đây là năm thứ 13 liên tiếp dân số của đất nước mặt trời mọc bị giảm.
Theo khảo sát nhân khẩu học của Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản.
Số người mang quốc tịch Nhật Bản trong giai đoạn trên giảm 837.000 người.
Xuống còn 121 193.000 người.
Đây là mức giảm lớn nhất kể từ khi Nhật Bản so sánh dữ liệu vào năm 1990.
Biểu hiện rõ ràng nhất cho thấy xã hội Nhật đang bị già hóa nhanh chóng.
Là số người từ 65 tuổi trở lên là 36.
6.227.000 người, chiếm mức kỷ lục 29,1% tổng dân số.
Tăng 0,1% so với năm trước.
Số người từ 75 tuổi trở lên cũng tăng 710.000 người.
Và là lần đầu tiên vượt qua 20 triệu người, chiếm kỷ lục 16,1% tổng dân số.
Mặt khác, số người dưới 15 tuổi là 14 173.000 người.
Chiếm 11,4% tổng dân số, đó là mức thấp kỷ lục.
Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản cho biết khảo sát nhân khẩu học trên.
Bao gồm cả lao động và sinh viên nước ngoài.
Đã ở nước này trên 3 tháng.
Thưa quý vị, tại Ấn Độ, tình trạng biến đổi khí hậu khiến nắng nóng mưa lũ ở nhiều nơi.
Đã gây ra những thiệt hại nặng nề cho việc canh tác và sản xuất nông nghiệp của những người nông dân.
Trước tình trạng này, nhiều nông dân tại bang Andhra Pradesh.
Đã bắt đầu chuyển đổi hình thức canh tác nông nghiệp truyền thống sang canh tác nông nghiệp hữu cơ.
Bằng việc sử dụng phân bón hữu cơ thay cho phân bón hóa học.
Phương pháp này bước đầu đã cho thấy những hiệu quả rõ rệt. Trước.
Biến đổi khí hậu đang ngày càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Nội dung này cũng sẽ khép lại bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt.
Nhìn từ trên cao, có thể thấy rõ thiệt hại đối với mùa màng ở Guntur, Ấn Độ.
Đây là kết quả của cơn bão Michaung tấn công khu vực này vào năm ngoái.
Cơn bão di chuyển với tốc độ lên tới 110 km trên giờ.
Và mang theo lượng mưa lớn khắp bờ biển phía đông nam Ấn Độ.
Làm ngập lụt các thị trấn và cánh đồng.
Đánh giá sơ bộ được tiến hành vài tuần sau đó cho thấy.
Mẫu cây trồng đã bị phá hủy ở bang Andhra Pradesh.
Nhưng không phải trang trại nào cũng chịu chung số phận.
Một số cánh đồng vẫn còn đầy những cây khỏe mạnh.
Sự khác biệt nằm ở phương pháp canh tác.
Ngày càng có nhiều nông dân bắt đầu áp dụng phương pháp canh tác tự nhiên.
Vì họ thấy nó có thể giúp ích như thế nào khi thời tiết khắc nghiệt xảy ra.
Tháng 12 năm ngoái, một cơn bão đã tấn công chúng tôi.
Tất cả cây trồng xung quanh đều bị đổ.
Nhưng trang trại rộng 5 mẫu rưỡi của chúng tôi vẫn trụ vững.
Chúng tôi đã thực hành phương pháp canh tác tự nhiên trong 4 năm qua.
Do canh tác tự nhiên nên hệ thống rễ sâu và khỏe.
Nó có thể chịu được tác động của lốc xoáy.
Chỉ trong vài ngày, đất của chúng tôi đã hấp thụ hết nước.
Trong khi những trang trại xung quanh phải mất 7 đến 10 ngày.
Tại trang trại của mình, ông Ratna sử dụng một loại phân bón hữu cơ.
Được tổng hợp từ chất thải của bò và hỗn hợp đường thốt nốt.
Cùng các vật liệu hữu cơ khác để làm phân bón, thuốc trừ sâu.
Hỗn hợp này giúp cây trồng của ông có thể tránh được những tác hại.
Từ những hiện tượng thời tiết cực đoan.
Bang Andhra Pradesh của Ấn Độ đã trở thành một ví dụ tích cực.
Về lợi ích của canh tác tự nhiên và những người ủng hộ cho rằng.
Sự hỗ trợ tích cực của chính phủ là động lực chính cho sự thành công của bang.
Cải thiện chất lượng đất là chìa khóa của canh tác tự nhiên.
Và chúng tôi đạt được điều đó nhờ sự đa dạng của cây trồng. ఏవైతే ప్రకృతిలో మనకు కనిపించేటువంటి
Với sự đa dạng của cây trồng, chúng ta cũng cung cấp cho đất nhiều vi sinh vật hơn.
Sự đa dạng về vi sinh vật sẽ cung cấp nhiều chất dinh dưỡng hơn cho đất.
Các chuyên gia cho rằng những phương pháp này nên được nhân rộng.
Trên khắp các vùng đất nông nghiệp rộng lớn của Ấn Độ.
Vì biến đổi khí hậu và lợi nhuận giảm sút.
Đã dẫn đến nhiều cuộc biểu tình của nông dân trong năm nay.
Nhưng sự hỗ trợ còn non trẻ của chính phủ trên khắp đất nước.
Đối với các phương pháp này có nghĩa là hầu hết nông dân.
Vẫn sử dụng thuốc trừ sâu và phân bón hóa học.
Khiến họ dễ bị tổn thương hơn khi thời tiết khắc nghiệt xảy ra.
Trong ngắn hạn, các giải pháp thay thế bằng hóa chất.
Có thể rẻ hơn và hiệu quả hơn, nhưng về lâu dài.
Chúng gây tổn hại đến sức khỏe của đất.
Nghĩa là cần một lượng lớn hóa chất hơn để duy trì cây trồng.
Gây ra một chu kỳ chi phí lớn hơn và đất nghèo dinh dưỡng hơn.
Độ phì nhiêu của đất tăng lên trong canh tác tự nhiên.
Hệ thống rễ đi sâu vào đất. Điều này giúp cây trồng đối mặt.
Với cả lượng mưa cực đoan và hạn hán.
Dù có lũ lụt hay thiếu nước, cây trồng đều có thể chịu đựng được cả hai.
Nếu thiếu nước, hệ thống rễ có thể hấp thụ nhiều nước hơn từ đất.
Theo Ritu Sathikara Samtha, một tổ chức phi lợi nhuận.
Được chính phủ hỗ trợ ra mắt vào năm 2016 để thúc đẩy canh tác tự nhiên.
Các sáng kiến của chính quyền địa phương và liên bang.
Đã dẫn đến khoảng 750.000 nông dân chuyển sang phương pháp canh tác tự nhiên trong bang.
Bang Andhra Pradesh hy vọng sẽ truyền cảm hứng.
Cho tất cả 6 triệu nông dân của bang này.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp canh tác tự nhiên trong tương lai.
Chúng tôi cũng đã thực hiện một cuộc khảo sát ở Andhra Pradesh vào năm 2018.
Và chúng tôi nhận thấy rằng các loại cây trồng tự nhiên.
Đã chứng minh khả năng phục hồi khí hậu cao hơn nhiều trong điều kiện dễ bị lũ lụt.
Trong khi các loại cây trồng sử dụng hóa chất thông thường thì dẫn đến suy thoái.
Bộ Nông nghiệp của chính phủ Liên bang Ấn Độ đã chi tới 8 triệu đô la Mỹ.
Để thúc đẩy canh tác tự nhiên và cho biết nông dân canh tác.
Trên gần 1 triệu mẫu đất khắp đất nước đã chuyển sang hình thức này.
Bộ Nông nghiệp Ấn Độ kỳ vọng ít nhất 25% trang trại trên khắp Ấn Độ.
Sẽ sử dụng các kỹ thuật canh tác hữu cơ và tự nhiên.
Nhằm thích ứng trước tình trạng biến đổi khí.